Bán với giá từ 2 đến 3 tỷ đồng. Nhiều người có nhu cầu mua nhà ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng đã bị chúng lùa lên xe ô tô chở xuống Đồng Nai, ép xem đất và đặt cọc nhằm chiếm đoạt.
Được biết số tiền thu lợi bất chính của công ty khoảng 20 tỷ đồng mỗi tháng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực mở rộng điều tra, làm rõ về hành vi vi phạm của từng đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đang tạm giữ bà Vũ Thị Thúy, 40 tuổi.
Quê tại tỉnh Thanh Hóa, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Thúy bị tạm giữ vì có hành vi đưa ra thông tin sai sự thật về công ty Nhật Nam có nhiều bất động sản, dự án đầu tư có lợi nhuận cao để huy động vốn của nhiều cá nhân rồi sử dụng một phần tiền này để trả lãi cho các cá nhân trên.
Từ đó thì bà Thúy chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Công ty bất động sản Nhật Nam thành lập nhiều chi nhánh và các văn phòng giao dịch.
Bất động sản tại các tỉnh thành phố trên cả nước, lôi kéo nhiều nhà đầu tư tham gia góp vốn với cam kết trả lợi nhuận hàng ngày với tỷ suất lợi nhuận cao từ 5 đến 7% một tháng, tương đương với 60 đến 84% một năm, kèm theo nhiều ưu đãi bất động sản.
Hoạt động này được nhiều cơ quan, trong đó có Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an cảnh báo tiềm ẩn nhiều rủi ro cho nhà đầu tư, nguy cơ phức tạp về an ninh kinh tế, an ninh trật tự.
được lượng chức năng tỉnh tiền giang vừa phát hiện một phần tiền đặc biệt lớn
Phương tiện vận chuyển một số lượng lớn cát từ ngoài biển vào nội địa tại khu vực tuyến sông Cửa Tiểu thuộc xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Khoảng rạng sáng ngày 5 tháng 9, tổ công tác phối hợp giữa đồn biên phòng Tân Thành với đồn biên phòng Phú Tân tổ chức tuần tra trên tuyến sông Cửa Tiểu thuộc ấp Đèn Đỏ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Thì phát hiện và kiểm tra phương tiện của ông Nguyễn Toàn Thắng điều khiển đang vận chuyển khoảng hơn 240 mét khối cát.
San lấp hành trình từ biển vào nội địa. Trên phương tiện còn có hai người đi cùng.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của phương tiện không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến phương tiện như sổ nhật ký hành trình.
Hóa đơn chứng từ liên quan chứng minh tính hợp pháp đến hàng hóa theo quy định.
Căn cứ vào kết quả kiểm tra, tổ công tác phối hợp đã tiến hành lập biên bản, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn 2.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc xuất xứ do bà Ngô Thị Bình.
Tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi mua bán và tàng trữ trái phép đã bị tạm giữ để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, lực lượng chức năng phát hiện ông Đào Anh Nguyên, 31 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định.
Điều khiển xe mô tô chở theo bốn can nhựa loại 30 lít, bên trong có chứa dung dịch màu vàng nhạt.
Tiến hành kiểm tra, ông Nguyên khai báo số dung dịch trên là dầu đeo do bà Ngô Thị Bình thuê vận chuyển.
Kiểm tra kho hàng của bà Bình ở thôn Phú Long 1, xã Bình Phước, lực lượng chức năng phát hiện.
Bà Bình tàng trữ 10 phi sắt loại 200 lít bên trong chứa đầy dầu đeo.
Bà Bình khai nhận đó là dầu trôi nổi không có hóa đơn xuất xứ do bà lén lút thu mua để bán lại cho các cơ sở kinh doanh xăng dầu để thu lời.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước đã điều tra, xử lý, bắt giữ nhiều đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức hợp đồng góp vốn, mượn vốn.
Theo đánh giá thì những đối tượng này thường hiểu biết pháp luật nhưng với mục đích xấu, chúng đã răng ra nhiều cái bẫy để hòng dụ lừa người dân.
Bà Đào Thị Bảo, quê ở Hải Dương, là kế toán của một doanh nghiệp.
Bản thân bà cũng tìm hiểu kỹ các quy định pháp luật nhưng sập bẫy dưới hình thức hợp đồng mượn vốn.
Đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh công nghệ cao đưa vào, đưa lên cái trang web rồi là gửi qua cái.
Cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy.
Sau khi tôi rất tin tưởng thì tôi lại vận động cả anh em, cả hàng xóm.
Huy động là tổng cộng là 1 tỷ 700 triệu đồng.
Còn hợp đồng của tôi kia bản giấy trắng mực đen vẫn còn đấy.
Không chỉ bà Bảo, hiện trên cả nước mỗi ngày đều có rất nhiều nạn nhân mắc bẫy lừa đảo dưới hình thức góp vốn, mượn vốn.
Tại Hà Nội, sáng ngày 6 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Văn Cường là giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển xây dựng thương mại Cường Thịnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 46 tỷ đồng cũng qua hình thức hợp đồng vay vốn để kinh doanh bất động sản.
Trước đó tại Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng bắt giữ Hoàng Thị Thúy Lường với tội danh lừa đảo số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Với thủ đoạn đề nghị góp vốn để kinh doanh.
Hay tại Quảng Ngãi, vẽ ra nhiều dự án không có thật, Nguyễn Thị Hậu cũng dụ lừa rất nhiều người dân góp vốn cho mình nhưng chỉ dùng để tiêu xài cá nhân.
Trong cái bối cảnh hội nhập kinh tế như hiện nay thì các cái doanh nghiệp, cái nhu cầu mà cần vốn của các doanh nghiệp để mà phát triển kinh doanh và để cạnh tranh thì là một cái nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên thì cũng lợi dụng những cái trường hợp và những quy định pháp luật về huy động vốn này.
Mà nhiều doanh nghiệp đã tổ chức huy động vốn một cách trái phép và không đúng quy định.
Cách huy động vốn này thì nó có gặp rất nhiều vấn đề, cả về mặt luật pháp cũng cả về mặt logic thông thường.
Việc mà hai bên giao kết với nhau một cái hợp đồng thì cái thỏa thuận của hai bên thì là pháp luật rất tôn trọng.
Tuy nhiên, cái việc mà lãi suất quy định trong cái hợp đồng này nó hết sức là vô lý.
Ngay cả trong điều 468 Bộ luật Dân sự.
Thì người ta cũng quy định là hai bên có thể thỏa thuận với nhau về lãi suất vay nhưng không được quá.
Theo dõi các vụ án, luật sư Giang Thiêm cho rằng hiện nay những đối tượng lừa đảo cũng tìm hiểu rất kỹ các quy định pháp luật.
Những đối tượng lừa đảo đã soạn các bản hợp đồng lách luật bằng cách ngoài lãi suất thì chúng thu các lệ phí và phần thưởng ngoài danh mục hợp đồng để dụ lừa người dân.
Các cơ quan nhà nước tất nhiên là cũng sẽ vào cuộc để xem xét các hành vi vi phạm của những công ty này.
Thế nhưng mà trước khi đó thì các nhà đầu tư đã phải huy động tiền rồi, đã phải mất hết tiền tiết kiệm mình có và đã rơi vào cái hoàn cảnh khó khăn ngay lập tức rồi.
Thế nên là lời khuyên của tôi rốt cục lại là các nhà đầu tư phải hết sức tỉnh táo và dựa trên những cái phân tích, dựa trên các cái thẩm định hoặc là của các cái chuyên gia.
Hoặc là từ cái nhận định mà hết sức cẩn trọng trước khi tham gia vào việc đầu tư.
Kinh doanh là phải tạo ra lợi nhuận, nếu không thì công ty không thể tồn tại.
Đó là quy luật. Tuy nhiên, rất khó để có thể có lợi nhuận cao bất thường lên tới 30 đến 45% một năm.
Vậy nên người dân cũng cần tỉnh táo trước các lời mời góp vốn với lãi suất cao bất thường.
Bộ Tài chính đã đề nghị bỏ kiến nghị về trợ cấp 1.000 đô la Mỹ khi mua xe điện.
Đồng thời cũng bác bỏ nhiều kiến nghị hỗ trợ về các loại thuế với hoạt động sản xuất, tiêu thụ cũng như là xây dựng trạm sạc.
Theo Bộ Tài chính, hiện nay các chính sách hỗ trợ từ nguồn ngân sách nhà nước ở nước ta ưu tiên dành cho các đối tượng là người nghèo.
Đối tượng thuộc vùng sâu vùng xa và một số đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong bối cảnh ngân sách nhà nước còn gặp nhiều khó khăn, nhà nước còn phải cân đối nguồn lực để thực hiện nhiều chương trình.
Dự án về an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo và phát triển cơ sở hạ tầng.
Việc thực hiện chính sách này sẽ tạo nên các áp lực tăng chi tiêu cho ngân sách.
Hiện Bộ Thông tin và Truyền thông đã loại bỏ được hơn 12,5 triệu thuê bao không chính chủ, đồng thời sẽ dừng phát hành SIM qua đại lý từ ngày 10 tháng 9 tới đây.
Trước đây, việc xử lý thông tin thuê bao không chính chủ rất khó khăn do chưa có dữ liệu gốc là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để kiểm tra, giả soát thông tin.
Tuy nhiên, ba nhà mạng lớn là Viettel, Mobifone, Vinaphone chiếm 85% thuê bao di động đã kết nối online vào cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư. Thuê bao mới phải có thông tin, hình ảnh người dùng khớp thông tin trong cơ sở dữ liệu dân cư mới được phát triển.
Trong tháng 9 này, khi đáp ứng được các yêu cầu về tiêu chuẩn, việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của các nhà mạng nhỏ cũng sẽ được hoàn thiện.
Các nhà mạng cũng đã cam kết dừng đại lý phát hành, phát triển SIM từ ngày 10 tháng 9 tới và chỉ tập trung vào kênh chuỗi có hệ thống và đảm bảo kiểm soát được.
Thưa quý vị, còn gần một tháng nữa là tới Tết Trung thu năm 2023. Những ngày này thì các cửa hàng bánh Trung thu tại Hà Nội đã bày bán các loại bánh Trung thu từ bình dân tới cao cấp.
Mùa bánh trung thu năm nay ghi nhận tăng về sản lượng và chú trọng thiết kế bao bì. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Mỗi ngày, công ty này sản xuất hàng nghìn chiếc bánh trung thu cùng với các loại bánh truyền thống.
Thì những chiếc bánh trung thu hiện đại với các loại nhân đổi mới cũng được nhiều khách hàng lựa chọn. Bánh của chúng tôi là sản xuất thủ công. Đấy, chúng tôi thì không sản xuất chạy theo cái dây chuyền, nên là các cái quy trình kiểm soát từ cái nhiệt độ được các cái khâu từ đầu, từ trộn bột đến bao nhân. Và.
Năm nay thị trường bánh trung thu sôi động trở lại với nhiều sản phẩm đột phá của các thương hiệu.
Theo đó, bên cạnh các loại bánh bình dân với giá cả phải trăng thì những sản phẩm cao cấp với bao bì bắt mắt, mang đậm dấu ấn thương hiệu cũng được cơ sở sản xuất tung ra.
Theo ghi nhận, giá bánh cao cấp giao động từ 800.000 đồng đến trên 3 triệu đồng một hộp, còn loại bánh bình dân có giá từ 55.000 đồng đến dưới 200.000 đồng một cái.
Các cái nguyên vật liệu đầu vào thì năm nay công ty cũng lựa chọn từ các cái khâu thiết kế cũng như là khâu truyền thông để làm sao là.
Đưa tới các cái sản phẩm có cái chất lượng an toàn vệ sinh tốt nhất cũng như là đáp ứng các cái quy trình sản xuất ISO 22000 2018 thì đảm bảo các sản phẩm bánh trung thu sản xuất ra thì là đáp ứng các cái yêu cầu biếu tặng của khách hàng.
Trên các diễn đàn, mạng xã hội, sàn thương mại điện tử, bánh trung thu được giao bán la liệt cả từ đầu tháng 7 âm lịch, với giá bán lẻ giao động trong khoảng 20.000 đến 200.000 đồng một chiếc tùy loại và tùy thương hiệu.
Tuy nhiên, người mua cũng nên cân nhắc khi lựa chọn các mặt hàng bánh trung thu.
tuy nhiên người mua cũng nên cân nhắc khi lựa chọn bánh trung thu
Tết Trung Thu đang đến gần, việc thưởng thức hương vị của bánh dẻo, bánh nướng trong dịp Tết Trung Thu đã trở thành nét đặc trưng của người Việt.
Vì vậy, để đảm bảo cho gia đình đón Tết Trung thu an toàn, đầm ấm, người tiêu dùng nên lựa chọn các loại bánh có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng để đảm bảo sức khỏe.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi những tin tức.

Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức.

hôm nay ngày bảy tháng chín ủy ban nhân dân tp hcm tiếp tục thông tin về diễn đàn kinh tế thành phố lần thứ bốn
Hồ Chí Minh tiếp tục thông tin về diễn đàn kinh tế thành phố lần thứ tư, chủ đề.
Tăng trưởng xanh, hành trình hướng tới giảm phát thải ròng bằng không.
Diễn đàn Kinh tế Tp Hcm HEF 2023 tập trung 6 chủ đề chính.
Đó là thực trạng của thành phố Hồ Chí Minh và giải pháp trong quá trình áp dụng mô hình tăng trưởng xanh.
Diễn đàn sẽ có sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Bộ Ngoại giao.
Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Thông tin và Truyền thông và lãnh đạo 13 tỉnh thành.
Định chế tài chính, tổ chức quốc tế, 65 chuyên gia trong nước và quốc tế.
Trong lĩnh vực kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, hướng tới tăng trưởng xanh, bền vững của thế giới.
Song song đó sẽ có nhiều hoạt động song hành quan trọng như triển lãm sản phẩm tiêu dùng xanh.
Kết nối CO 100T Connect.
Chúng ta có gặp gỡ sinh viên với những người nổi tiếng.
Chúng ta có những cái.
Có sự công bố về cái việc thành lập trung tâm công nghiệp 4.0.
Mà Diễn đàn Kinh tế Thế giới là hỗ trợ chúng ta.
Để chúng ta thành lập và họ sẽ hỗ trợ cái trung tâm công nghiệp này.
Trong cái quá trình chúng ta nghiên cứu phát triển cái kinh tế tăng trưởng xanh của thành phố.
Trong khuôn khổ HEF 2023, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố danh sách.
Doanh nghiệp buộc phải thay đổi để thích nghi và một số doanh nghiệp khác tự nguyện đăng ký thay đổi.
Dịp này, thành phố cũng công bố trao giải thưởng.
Doanh nghiệp xanh cho các doanh nghiệp tiêu biểu.
Trong phiên giao dịch chiều ngày 6 tháng 9, cổ phiếu ở nhiều nhóm ngành đều tăng tốc.
Đặc biệt là nhóm thép đua trần đã kéo chỉ số chính lập đỉnh mới trong năm nay.
Ở mốc là 1.245 điểm.
Sau phiên sáng giằng co quanh tham chiếu, VN Index đã xác lập xu hướng tăng rõ ràng.
Ở phiên chiều 6 tháng 9.
Dòng tiền đổ vào thị trường không quá đột biến.
Nhưng đích đến trúng vào những đầu kéo mạnh như HPG.
thanh khoản spg lên hơn một bốn trăm linh
1.482 tỷ đồng, cao nhất toàn thị trường.
Đây cũng là cổ phiếu đóng góp tích cực nhất vào đà tăng của chỉ số chính.
Cũng trong nhóm thép, đà tăng lan tỏa rộng khắp.
Để VGS, SSG, NKG tăng trần.
TLH, SMC, TVN, POM cùng tăng giá.
Kết thúc phiên giao dịch, VN Index tăng 10,52 điểm.
Tức tăng 0,85% lên 1.245,5 điểm.
HNS Index tăng 3,08 điểm.
Tăng 1,22% lên 255,36 điểm.
Upcom Index tăng 0,27 điểm.
Tức tăng 0,29% lên 94,56 điểm.
Thanh khoản tiếp tục tăng.
Với giá trị giao dịch HOSE hơn 25.200 tỷ đồng.
Tối qua ngày 6 tháng 9.
Trong khuôn khổ lễ trao giải thưởng World Travel Awards năm 2024.
Khu vực châu Á và châu Đại Dương diễn ra tại tp hcm.
Vietjet vừa vinh nhận đón nhận giải thưởng.
Hãng hàng không hàng đầu châu Á về trải nghiệm khách hàng.
Là giải thưởng uy tín thế giới.
Vinh danh các nhà cung cấp dịch vụ tốt nhất.
Trong ngành du lịch và lữ hành.
Từ năm 1993.
Được đánh giá bình chọn bởi những chuyên gia.
Hành khách và cộng đồng từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Nhà sáng lập và chủ tịch World Travel World cho biết.
Là hãng hàng không đang phát triển nhanh chóng.
Vietjet đã tạo dựng được vị thế khác biệt cho mình.
Trong thị trường hàng không cạnh tranh.
Sau đợt giảm giá diện rộng.
Trước dịp lễ ngày 2 tháng 9.
Giá heo hơi ngày 7 tháng 9.
Có điều chỉnh tăng giảm trái chiều.
Từ 1.000 đến 2.000 đồng một ký.
Tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Giá heo hơi ghi nhận có biến động trái chiều.
và giao động trong khoảng 55 đồng.
Đến 58.000 đồng trên 1 kg.
Cụ thể, sau khi điều chỉnh tăng một giá.
Thương lái tại tỉnh Bình Thuận.
Thu mua heo hơi lên mức 57.000 đồng trên 1 kg.
Ở chiều ngược lại.
Sau khi giảm 2.000 đồng trên 1 kg.
Heo hơi tại tỉnh Bình Định.
Được thu mua với giá thấp nhất khu vực.
Là 55.000 đồng trên 1
Kg. Đây cũng.
Là mức giá thấp nhất cả nước.
Các địa phương còn lại không ghi nhận biến động mới.
Và giao động quanh mức 56.000 đồng.
Đến 58.000 đồng trên 1 kg.
Tại khu vực miền Nam.
Giá heo hơi tăng từ 1.000 đồng.
Đến 2.000 đồng trên 1 kg.
và giao động quanh mức 56 đồng.
Đến 59.000 đồng trên 1 kg.
Theo đó, sau khi tăng 1.000 đồng.
Trên 1 kg, giá heo hơi ngày 7 tháng 9.
Tại Vĩnh Long ghi nhận ở mức năm mươi.
đồng trên 1 kg.
Cùng tăng 1.000 đồng trên 1 kg.
Heo hơi tại Cà Mau.
Đang ghi nhận mức cao nhất khu vực.
Đồng trên 1 kg.
Tương tự, sau khi điều chỉnh tăng 2.000 đồng.
Trên 1 kg, thương lái tại Trà Vinh.
Đang thu mua heo hơi ở mức
đồng trên 1 kg.
Sáng nay ngày 7 tháng 9.
Lễ hội du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần thứ 17 chính thức khai mạc.
Sự kiện dự kiến thu hút 25.000 khách tham quan.
Trong nước và quốc tế.
Trong 3 ngày tổ chức.
Trải qua 17 lần tổ chức.
Hội chợ du lịch quốc tế thành phố Hồ Chí Minh.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức.
Ngày càng mở rộng hơn về quy mô.
Và nâng cao hơn về chất lượng.
Hội chợ năm nay thu hút gần 400 đơn vị triển lãm.
Cũng như là các thương hiệu.
Các cơ quan xúc tiến du lịch của địa phương và quốc tế.
Các công ty du lịch lữ hành.
Cũng như các công ty về vận chuyển hàng không.
ITE SCMC lần thứ 17.
Diễn ra từ ngày 7 tới ngày 9 tháng 9.
Với chủ đề Liên kết phát triển bền vững.
Mục tiêu tập trung quảng bá xúc tiến du lịch.
Quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Tối 6 tháng 9 vào đêm gala chào mừng đoàn đại biểu.
Đã trao nhiều giải thưởng quan trọng.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận được cú đúc giải thưởng.
Cho đề cử điểm đến du lịch kinh doanh hàng đầu châu Á.
Và điểm đến lễ hội và sự kiện hàng đầu châu Á.
Hội chợ lần này càng có ý nghĩa.
Khi được tổ chức trong bối cảnh.
Ngành du lịch và các địa phương của Việt Nam.
Đang triển khai mạnh mẽ các giải pháp.
Để thực hiện nghị quyết số 82 của Chính phủ.
Về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Đẩy mạnh phục hồi, tăng trưởng, phát triển du lịch.
Hiệu quả, bền vững.
Nhất là chính sách thị thực mới.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Hội chợ du lịch quốc tế lần thứ 17.
Còn mở ra cơ hội cho những cơ chế, chính sách.
Mang tính động lực để phát triển ngành du lịch.
Khi được tổ chức trong giai đoạn.
Thành phố tập trung triển khai nghị quyết 98 của Quốc hội.
Bên cạnh không gian trưng bày sản phẩm du lịch.
ITSMC năm 2023 sẽ có nhiều hoạt động trong 3 ngày.
Bao gồm diễn đàn du lịch cấp cao.
Với chủ đề chuyển đổi số thúc đẩy phát triển du lịch.
Diễn đàn quan hệ công chúng và truyền thông ASEAN.
Marketing điểm đến và truyền thông bền vững.
Chuỗi hội thảo chuyên ngành du lịch.
Tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội là điều pháp luật không cấm.
Nhưng việc đưa ra các giải pháp để chấn chỉnh.
Cũng như là giảm thiểu các thiệt hại cho nhà đầu tư.
Là điều cần thiết từ phía các cơ quan chức năng.
Cũng như chính các công ty chứng khoán đang hoạt động trên thị trường.
Để hướng tới một kênh đầu tư hiệu quả và lành mạnh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ủy ban chứng khoán nhà nước cũng đã có công văn.
Gửi đến các công ty chứng khoán.
Theo đó, các công ty phải tăng cường quản lý người hành nghề chứng khoán.
Yêu cầu người hành nghề phải chấp hành việc khi tư vấn cho khách hàng.
Phải công bố số chứng chỉ hành nghề chứng khoán.
Song song đó, các môi giới chứng khoán.
Không được tham gia các diễn đàn hội nhóm trên không gian mạng.
Ngoài diễn đàn hội nhóm được công ty chứng khoán đồng ý chấp thuận.
Để tư vấn đầu tư tài chính, chứng khoán.
Lôi kéo nhà đầu tư mua bán chứng khoán.
Với tư cách đại diện công ty chứng khoán.
Thì đối với TCSC thì một cái đơn vị mà mình muốn.
Và Trung cũng theo đuổi một cái chiến lược.
Nó cùng với một cái xu hướng là zero fee trong tương lai.
Thì khi mà zero fee nó xảy ra.
Thì lúc đó chắc chắn là doanh thu của công ty không đến từ phí giao dịch nữa.
Mình sẽ đến từ những cái dịch vụ tư vấn.
Thì cái việc mà để mà thu được phí tư vấn.
Cũng như là cạnh tranh được với những cái đơn vị khác.
Thì cái việc mà nhân sự của mình.
Nó cần phải có những cái lợi thế cạnh tranh đặc biệt.
Thì bên cạnh những cái yêu cầu của ủy ban.
Cũng như là những cái yêu cầu.
Tiêu chuẩn đơn giản nhất của một người môi giới.
Thì bên Trung cũng phải có những cái chương trình đào tạo.
Đặc biệt là đào tạo về kiến thức đầu tư.
Chuyên gia kinh tế nhận định.
Tội phạm tài chính là tội phạm tăng nhanh nhất hiện nay.
Trong khi đó, hoạt động bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng tài chính.
Hiện vẫn còn mờ nhạt.
Do vậy, các công ty chứng khoán.
Phải cần liên tục theo dõi, nắm bắt thông tin về các đường link lạ.
Dẫn đến website giả mạo.
Hay các website mạng xã hội diễn đàn trên mạng.
Sử dụng trái phép thương hiệu, hình ảnh của công ty.
Để cập nhật kịp thời cho khách hàng.
Có những cái kênh thông tin liên lạc.
Một cách đơn giản và dễ nhất.
Ví dụ giống như đường dây nóng hotline.
Hoặc là những cái trên chat.
Để mà giúp cho nhà đầu tư.
Khi mà họ có những cái thắc mắc.
Hay là những cái câu hỏi gì đó.
Họ có thể tiếp cận được một cách dễ dàng.
Bên cạnh đó là Trần Công Khai.
Những cái thông tin trên website của chính công ty.
Cũng giống như là những trang mạng xã hội.
Của công ty và ngay lập tức.
Cảnh báo các nhà đầu tư nếu mà.
Công ty của chính mình bị mạo danh.
Thì cũng phải có những cái cảnh báo ngay.
Để cho các nhà đầu tư có thể nắm bắt được.
Để hạn chế rủi ro cho người dân.
Thị trường tài chính chính thống.
Cần công khai minh bạch và chuyên nghiệp hơn.
Song song đó, nhà đầu tư cũng cần.
Nâng cao kiến thức của bản thân.
Chủ động tránh bị rơi vào cạm bẫy tài chính.
Và chính bản thân mỗi nhà đầu tư cũng cần cẩn trọng.
Tránh bị lôi kéo vào các thông tin.
Ở các hội nhóm trên mạng.
Bản thân nhà đầu tư cũng cũng nên tự trang bị.
Kiến thức cho mình.
Và cũng nên cố gắng.
Gọi là đi sâu vào.
Những cái cổ phiếu.
Hay là những cái doanh nghiệp mà mình muốn đầu tư.
Như là một cách mình tìm hiểu kỹ.
Sản phẩm trước khi mình dùng vậy đó.
Chứ mình cũng đừng có quá lệ thuộc.
Hay là trông chờ vào.
Các cái công ty chứng khoán.
Hay là các cái nhân viên môi giới.
Nhu cầu của mỗi một nhà đầu tư nó sẽ khác nhau.
Cái khẩu vị.
Cũng như cái quan điểm đầu tư cũng sẽ khác nhau.
Qua theo dõi giám sát.
Ủy ban chứng khoán nhà nước khuyến cáo.
Trước khi giao dịch.
Nhà đầu tư nên tìm hiểu và xem xét.
Nắm bắt thông tin từ các kênh chính thống của các cơ quan nhà nước.
Từ các đơn vị có chức năng tư vấn.
Môi giới chứng khoán.
Được cơ quan quản lý cấp phép.
Tránh trường hợp chỉ nghe thông tin truyền miệng.
Không có căn cứ.
Dẫn đến thiệt hại không đáng có.
Luật chứng khoán cấm hành vi tung tin đồn thất thiệt.
Lôi kéo người khác mua bán để thao túng giá.
Do đó nhà đầu tư cũng cần cẩn trọng.
Tránh bị lôi kéo vào các thông tin ở các hội nhóm mạng.
Trong quá trình thực hiện công tác quản lý giám sát.
Ủy ban chứng khoán nhà nước rất chú trọng.
Việc giám sát, xử lý thông tin trên không gian mạng.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trong phát hiện và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Có hành vi vi phạm quy định của luật chứng khoán.
Thực tế không phải chỉ có những tay mơ bị lừa.
Mà cả những người sừng sỏ hiểu biết về tài chính.
Vẫn bị sập bẫy.
Nếu không kiểm soát được lòng tham của mình.
Cần cẩn trọng cân nhắc kỹ.
Để tránh bị lôi kéo.
Cuốn theo các luồng thông tin trên không gian mạng.
Các nhóm chat.
Khi tham gia thị trường chứng khoán.
Nhà đầu tư cần trang bị cho mình kiến thức về chứng khoán.
Thị trường chứng khoán, tài chính doanh nghiệp.
Và nắm bắt đầy đủ các quy định pháp luật.
Để đảm bảo tuân thủ đúng pháp luật.
Việc đầu tư cần phải xem xét thấu đáo.
Dựa trên đánh giá kết quả hoạt động kinh doanh.
Và tiềm năng phát triển của doanh nghiệp.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại